Như những biểu tượng sống động của lịch sử, mỗi thành phố là một phần, mảng không thể thiếu trong dòng chảy ký ức dân tộc.
Dòng ký ức đó có quãng buồn, lúc vui, có vinh quang và khổ đau.
Chính vì vậy, can thiệp vào đất đai, cảnh quan, kiến trúc, hiện vật của mỗi đô thị chính là can thiệp vào dấu tích biên niên sử đất nước.
Nhiều sự việc xảy ra gần đây tại hầu hết đô thị ở Việt Nam cho thấy.
Việc xử lý hài hòa các mâu thuẫn, không tạo nghịch lý giữa bảo tồn và phát triển đang là yêu cầu cấp bách cần được giải quyết kịp thời.
Ma túy với số lượng khủng được phát hiện tại nhiều tỉnh, thành phố ở Việt Nam khiến nhiều người không khỏi thắc mắc về nguồn gốc.
Hàng tấn ma túy tuồn vào Việt Nam từ đâu là nhan đề bài viết trên báo Thanh Niên.
Theo Thượng tá Ngô Thanh Bình, Phó Cục trưởng C04, ma túy khủng xuất hiện liên tục thời gian qua.
Đa số từ vùng Tam Giác Vàng, khu vực biên giới Thái Lan, Lào, Myanmar, vì đây là trung tâm sản xuất ma túy của thế giới.
Thành phố Hồ Chí Minh hội tụ đủ các yếu tố về kinh tế, vị trí địa lý, giao thông.
Nên các đường dây vận chuyển ma túy xuyên quốc gia lợi dụng để làm nơi trung chuyển ma túy qua nước thứ ba.
Báo Lao động nêu thông tin đáng chú ý, xử lý nghiêm người uống rượu bia lái xe, công an sẽ làm gương cho dân.
Bộ Công an đang lấy ý kiến của nhân dân vào dự thảo thông tư quy định việc xử lý kỷ luật cán bộ, chiến sĩ công an.
Theo đó, dự thảo phụ lục ban hành kèm theo thông tư này nêu cán bộ chiến sĩ công an lái xe gây tai nạn.
Làm người khác bị thương nhưng bỏ chạy hoặc lái xe trong tình trạng có sử dụng rượu bia gây tai nạn.
Làm người khác bị thương có thể bị kỷ luật giáng cấp.
Nhiều ý kiến cho rằng ngoài việc phải chấp hành theo các quy định của pháp luật.
Cán bộ chiến sĩ có vi phạm còn phải bị xử lý nghiêm theo quy định của ngành để thực hiện việc nêu gương.
Với nhiều vụ việc nổi cộm, nóng bỏng, dư luận thẳng thắn đặt câu hỏi liệu có tình trạng chống lưng hay không?
Nội dung này được phản ánh qua bài viết Tuyên chiến với chống lưng trên báo Đại biểu Nhân dân.
Câu hỏi ấy không phải không có lý khi thực tế nhìn lại hàng loạt vụ đại án càng thấy lợi ích nhóm, vụ lợi.
Chính là nơi trú ngụ, ẩn nấu của sự chống lưng, o bế nhau.
Rõ ràng chống lưng là vấn đề đang làm méo mó kỷ cương, phép nước ở đủ các lĩnh vực kinh tế xã hội.
Tuyên chiến với tình trạng chống lưng chính là cuộc tiến công vào những bong ke, lô cốt.
Của một bộ phận không nhỏ những người được trao trọng trách quyền uy.
Nhưng lại đem trọng trách và uy quyền ra để làm ô dù che chắn cho những việc làm sai trái.
Nhiều báo số ra ngày hôm nay phản ánh tình hình dịch tả heo châu Phi đang bùng phát trở lại.
Báo Tuổi Trẻ có bài viết Dịch tả heo châu Phi chống quyết liệt để ổn định giá.
Bộ Công Thương cần phải lên phương án thu gom heo để giết mổ, cấp đông tạm trữ.
Phòng trường hợp xấu sau khi dịch tả heo châu Phi tràn vào phía Nam và xuất hiện trở lại.
Tại nhiều tỉnh thành phía Bắc.
Đây cũng chính là chỉ đạo của Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng ngày 13 tháng 5.
Đồng thời, Phó Thủ tướng cũng khẳng định phòng chống dịch tả heo châu Phi.
Là nhiệm vụ của cả hệ thống chính trị, đặc biệt là cấp địa phương.
Cũng liên quan đến vấn đề này, báo Sài Gòn Giải Phóng nhận định.
Chống dịch tả heo châu Phi không thể lơ là.
Trước thực trạng dịch tả heo châu Phi đang bùng phát mạnh mẽ.
Lây lan sâu vào tận Nam Bộ, áp sát thành phố Hồ Chí Minh.
Ngày 13 tháng 5, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã tổ chức hội nghị trực tuyến.
Với 63 tỉnh, thành phố để triển khai các giải pháp cấp bách.
Nhằm ngăn chặn kiểm soát dịch bệnh lây lan rộng.
Theo đó, Thành phố Hồ Chí Minh đã chỉ đạo thành lập thêm chốt giám sát ven đô.
Kiểm soát chặt nguồn thịt heo vào thành phố, tăng tần suất hoạt động.
Của các đoàn kiểm tra liên ngành, lập thêm 3 chốt ở vùng giáp ranh Bình Dương.
Đồng Nai và một số đầu mối giao thông.
Ghi hình người xả rác ở phố đi bộ Hồ Hoàn Kiếm để xử phạt, quyết tâm tạo chuyển biến.
Là nội dung chính bài viết trên báo Hà Nội Mới.
Từ ngày 26 tháng 4, công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên môi trường đô thị Hà Nội.
Đã phối hợp với Ủy ban Nhân dân quận Hoàn Kiếm thí điểm ghi hình người vứt rác.
Tùy tiện ở phố đi bộ Hồ Hoàn Kiếm với quyết tâm tạo chuyển biến.
Trong công tác bảo đảm vệ sinh môi trường khu vực này.
Đây là hành động đang được người dân ủng hộ và đề nghị được nhân rộng. Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình Điểm báo ngày hôm nay của Truyền hình Nhân dân.